Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa có thông báo sẽ cấm lưu thông trên cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh.
Trong khoảng thời gian 6 tháng kể từ ngày 29 tháng 10 tới đây cho đến ngày 23 tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Lộ trình thay thế với xe ô tô là cầu Sài Gòn, Điện Biên Phủ, quay đầu xe tại giao lộ Điện Biên Phủ.
Nguyễn Văn Thương, Điện Biên Phủ, đường dân sinh cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh, Nguyễn Hữu Cảnh.
Với xe hai bánh, hướng lưu thông là cầu Sài Gòn, Điện Biên Phủ, quay đầu tại ngã tư Hàng Xanh, Điện Biên Phủ.
Hẻm 602 Điện Biên Phủ, tức D1 nối dài, Nguyễn Hữu Cảnh.